Tại Trà Vinh đã diễn ra khai mạc triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu.
Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Khoảng 500 đại biểu đại diện lãnh đạo các ban ngành, học sinh.
Và các tầng lớp nhân dân trong huyện và thị xã đến dự lễ khai mạc và xem triển lãm.
Khu triển lãm đặt tại nhà văn hóa huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh.
Với diện tích khoảng 500 m hai, trưng bày các văn bản, bản đồ, ấn phẩm, công trình.
Nghiên cứu, hiện vật là những bằng chứng lịch sử và pháp lý khẳng định Hoàng Sa, Trường Sa là của Việt Nam.
Các tài liệu, bản đồ chứng minh Việt Nam đã xác lập chủ quyền đối với hai quần đảo từ rất sớm.
Tài liệu trưng bày tại triển lãm còn cho thấy nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Luôn có ý thức về chủ quyền thiêng liêng của đất nước.
Và luôn sẵn sàng hành động vì cuộc đấu tranh bảo vệ chủ quyền quốc gia.